Sáng nay ngày 30 tháng 10, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14, thảo luận tại hội trường.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước giai đoạn hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Tại phiên thảo luận sáng nay, các đại biểu đều cho rằng việc thực hiện đề án tinh giản biên chế.
Vẫn chưa thực sự mang lại hiệu quả, bộ máy chính quyền vẫn cồng kềnh phức tạp.
Có nơi còn trở nên trì trệ, gây phiền hà nhũng nhiễu với nhân dân.
Và khi những khó khăn phức tạp cùng với quản lý yếu kém, buông lỏng nảy sinh.
Thì xảy ra hiện tượng một số cán bộ đùn đẩy trách nhiệm cho nhau.
Hoặc có nơi đổ thừa do quy định của cấp trên.
Việc gắn trách nhiệm của chính quyền địa phương với việc đổi mới tổ chức.
Nâng cao hiệu quả quản lý của bộ máy hành chính chưa thực sự nghiêm túc.
Việc thường xuyên thay đổi chức năng, nhiệm vụ, cơ cấu tổ chức của một số cơ quan cụ thể.
Trong một nhiệm kỳ hoặc trong một thời gian không dài.
Những hạn chế trong việc nghiên cứu đề xuất những quy định không mang tính dài hạn.
Khiến cho tổ chức bộ máy của các cơ quan thiếu tính ổn định.
Những sự xáo trộn thường xuyên này ảnh hưởng rất lớn đến tâm tư, tình cảm của cán bộ công chức.
Đến hiệu quả hoạt động của bộ máy.
Do vậy tôi đề nghị thời gian tới việc này càng phải thận trọng.
Đặc biệt, quyết định thay đổi về tổ chức bộ máy phải dựa trên cơ sở vững chắc.
Của việc nghiên cứu khoa học một cách bài bản.
Đánh giá tổng kết vấn đề thấu đáo như tinh thần của nghị quyết Trung ương 6 vừa rồi đã yêu cầu.
Tại kỳ họp trước, đại biểu Nguyễn Ngọc Phương, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình.
Đã nêu câu hỏi khi chất vấn Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Vì sao sau 5 năm thực hiện đề án tinh giản biên chế, nâng cao hiệu lực?
Hiệu quả quản lý của bộ máy nhà nước, nhưng đến nay biên chế không giảm mà vẫn phình ra.
Hệ thống văn bản còn nhiều kẽ hở bị lợi dụng.
Một số luật văn bản ban hành lại phát sinh.
Thêm biên chế.
Trong tổ chức thực hiện từ bộ ngành đến các tỉnh thành phố.
Thực hiện thiếu nghiêm túc, thậm chí còn tùy tiện trong bổ nhiệm, trong đề bạt.
Thành lập các vụ viện, hình thành một số chức danh không đúng trong quy định.
Thực tế có những phòng ban phần lớn là lãnh đạo, thậm chí là lãnh đạo mà không có nhân viên.
Thế nhưng trong một thời gian dài không có cơ quan nào bị nhắc nhở hoặc là bị phê bình.
Hai là chưa có quy định cụ thể nào ràng buộc.
Ví dụ.
Có bao nhiêu biên chế thì có cấp phó, có bao nhiêu biên chế thì có hai cấp phó.
Điều kiện như thế nào thì thành lập được các vụ viện?
Hoặc là trong các trường học.
Thì số lượng bao nhiêu học sinh hoặc là bao nhiêu lớp thì mới được thành lập một trường.
Hiện nay có 31 trên 63 tỉnh thành sử dụng biên chế vượt 6.376 biên chế.
Có tỉnh có 161 cấp phó, chủ tịch xã, phường thì dôi dư.
Vì vậy, đại biểu Nguyễn Ngọc Phương đề nghị.
Phải có lộ trình trong tinh giản biên chế.
Nhất là việc tinh giản các bộ phận trong cơ quan bộ ngành ở các tỉnh thì phải làm ngay.
Ví dụ như tinh giản số lượng cấp phó.
Quốc hội cần quan tâm đến việc xây dựng luật mà không tăng biên chế.
Và phải tăng cường giám sát việc thực hiện này.
Bên cạnh đó, Chính phủ cũng nêu sắp xếp lại tổ chức bộ máy hành chính trở nên tinh gọn, hiệu quả và hiệu lực.